Quốc lộ 8A, tuyến đường huyết mạch có ý nghĩa quan trọng trong việc phát triển kinh tế khu vực phía Tây Hà Tĩnh.
Và khu kinh tế cửa khẩu quốc tế Cầu Treo qua nước bạn Lào.
Mặc dù đã được nâng cấp và cải tạo nhưng hơn 7 năm qua, dự án vẫn chưa thể hoàn thành.
Mặt đường đầy ổ voi ổ gà đang trở thành nỗi ám ảnh của những người dân và cánh tài xế qua cung đường này.
Quốc lộ 8A đoạn qua thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Hiện mặt đường đã bị bong chóc hoàn toàn, chỉ còn trơ sỏi đá.
Theo ghi nhận, trên quốc lộ 8A hiện có rất nhiều điểm bị hư hỏng, xuống cấp nghiêm trọng.
Đặc biệt là đoạn từ xã Sơn Diệm, Sơn Tây đến thị trấn Tây Sơn.
Đã có không ít vụ tai nạn giao thông xảy ra trên tuyến đường này.
Quốc lộ 8A này là giờ đang thi công nhưng mà không đồng đều.
Chỗ làm chỗ chứa mà tụi tôi lái xe tải chở hàng đi hóa đi qua rất là nguy hiểm.
Không những phương tiện ô tô nhưng đối với xe máy là nhiều trường hợp ngã té ngã là rất gây nguy hiểm đến an toàn giao thông.
Năm 2010, Chính phủ đã phê duyệt đầu tư nâng cấp tuyến đường này với tổng số vốn khoảng hơn 1.660 tỷ đồng.
Tuy nhiên, theo đơn vị chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án 4, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đến nay, số tiền cấp mới chỉ được 293 tỷ đồng.
Chủ đầu tư cũng mới chỉ nâng cấp một số đoạn đường và cầu yếu trên tuyến.
Đối với cái vốn của dự án đến nay đã hết thì cái việc mà để lấy kinh phí để duy tu bảo dưỡng rất khó khăn.
Chủ đầu tư cũng mới chỉ nâng cấp một số đoạn đường và cầu yếu trên tuyến.
Hiện đơn vị thi công chủ đầu tư đã rút khỏi công trình và dự định sẽ bàn giao tuyến đường này.
cho Tri cục Quản lý đường bộ 2.3 quản lý.
Thế nhưng với hiện trạng tuyến đường như hiện nay, nếu như không sớm nâng cấp sửa chữa.
Thì rất nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông, cản trở thông thương giữa hai nước Việt Lào.